Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, vụ việc phát hiện một nam giới tử vong đã phân hủy mạnh.
nằm trên tấm đệm trong ngôi nhà liền kề 3 tầng ở Lào Cai.
Đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của dư luận.
Nơi xảy ra sự việc thuộc địa bàn phường Bình Minh, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Hiện tại, danh tính của nạn nhân chưa được xác định.
Theo một số nhân chứng có mặt tại hiện trường.
Thì thời điểm kiểm tra nạn nhân, cơ quan chức năng phát hiện một tấm thẻ của một người đàn ông. Phía.
Ngoài ra, cơ quan chức năng không phát hiện giấy tờ tùy thân của nạn nhân.
Điện thoại di động của nạn nhân ghi nhận cuộc gọi gần nhất là vào khoảng dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Trước đó vào tối 28 tháng 5, mạng xã hội xôn xao hình ảnh hiện trường vụ việc nói trên khiến nhiều người hoang mang.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước đó không lâu, trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng xuất hiện vụ việc tương tự khiến dư luận không khỏi xôn xao.
Cụ thể vào chiều 26 tháng 4, ban quản lý tòa nhà ở khu đô thị thuộc phường Tây Mỗ.
Cùng lực lượng chức năng phát hiện một nữ giới nằm tử vong tại ghế sofa.
Tình trạng người này đã khô.
Liên quan đến vụ việc, mạng xã hội lan truyền hình ảnh chụp từ một số đoạn trao đổi trong nhóm cư dân của tòa nhà cho biết.
Khoảng tháng 5 năm 2022, hàng xóm đang nghe thấy tiếng cãi vã, mâu thuẫn phát ra từ căn hộ trên.
Liên quan đến vụ cô gái vào nhà hàng của một khách sạn 5 sao ở Hà Nội.
Rồi gọi các món cao cấp nhưng quỵt tiền.
Nhiều người đặt câu hỏi, chủ nhà hàng có quyền tạm giữ khách để đòi tiền nợ hay không?
Sự việc xảy ra tại nhà hàng của một khách sạn 5 sao thuộc phường Cống Vị, quận Ba Đình, Hà Nội.
Tối 28 tháng 5, một cô gái ăn mặc khá sang trọng vào nhà hàng này.
Yêu cầu lấy thực đơn và gọi các món cao cấp gồm bò wagyu A5, tôm hùm nguyên con, rượu vang Đức, hoa quả.
Tổng số tiền cần thanh toán là gần 11,1 triệu đồng.
Khi nhà hàng đến giờ chuẩn bị đóng cửa, nhân viên in hóa đơn tính tiền.
Thì cô gái này tỏ ra ngây ngô và không mang bất kỳ giấy tờ cá nhân nào.
Quản lý nhà hàng đã ra nói chuyện với khách hàng.
Đồng thời liên hệ cơ quan công an can thiệp.
Tuy nhiên cô gái này không hợp tác, liên tục tỏ ra không bình thường, nằm ra ghế sofa.
Sự việc trên không phải hiếm gặp.
Thực tế có không ít cá nhân sau khi ăn uống tại nhà hàng, khách sạn, quán cà phê.
Đã tìm mọi cách để quỵt tiền.
Như quên ví, quên thẻ, chê món ăn chán hay quá đắt, giả ngây ngô.
Thậm chí còn tìm cớ gây sự, hành hung nhân viên quán ăn.
Hay lợi dụng quán đông khách rồi lẳng lặng chuồn khiến nhân viên phục vụ khóc dở mếu dở.
Vì phải móc túi ra trả thay.
Nhiều chủ cửa hàng, người cung cấp dịch vụ đã phải ngậm đắng nuốt cay khi gặp các thượng đế này.
Về hiện tượng trên, luật sư Lê Hồng Vân, đoàn luật sư Hà Nội cho rằng.
Việc đi ăn uống nhưng không trả tiền là trái đạo đức, trái pháp luật.
Xâm phạm đến quyền sở hữu của người cung cấp dịch vụ.
Khi gặp các trường hợp quỵt tiền ăn uống, một số chủ quán do không giữ được bình tĩnh.
Đã to tiếng chửi mắng khách, thậm chí còn giữ nhốt người lại.
Nên đã vô tình tự đẩy mình vào vòng lao lý.
Cũng theo luật sư Hồng Vân, đòi nợ thô bạo không phải là cách giải quyết đúng đắn trong trường hợp này.
Chủ quán có quyền tự bảo vệ quyền dân sự của mình.
Nhưng phải phù hợp với tính chất, mức độ xâm phạm đến quyền.
Và phải đảm bảo không được trái pháp luật.
Như yêu cầu người ăn thanh toán tiền trước khi rời đi.
Hoặc tạm giữ tài sản có giá trị tương đương số tiền nợ.
Để đảm bảo người này quay lại trả nợ.
Bộ luật dân sự năm 2015 quy định về biện pháp bảo đảm thực hiện nghĩa vụ.
Thông qua việc cầm giữ tài sản.
Theo đó, cầm giữ tài sản là việc bên có quyền.
Gọi là bên cầm giữ đang nắm giữ hợp pháp tài sản.
Là đối tượng của hợp đồng.
Song vụ được chiếm giữ tài sản trong trường hợp bên có nghĩa vụ không thực hiện.
Hoặc thực hiện không đúng nghĩa vụ.
Điều 346 Bộ luật Dân sự năm hai nghìn mười năm.
Bên cạnh đó, chủ quán cần báo với cơ quan công an đến lập biên bản.
Xem xét xử lý hành chính về gian dối.
Chiếm đoạt tài sản của người khác.
Trong khoảng thời gian chờ cơ quan công an đến xử lý vụ việc.
Thì hành động này không có dấu hiệu giữ người trái pháp luật.
Trường hợp có đủ bằng chứng cho rằng.
Đối tượng quỵt tiền ăn đã thực hiện hành vi này nhiều lần.
Ở nhiều nơi một cách chuyên nghiệp.
Cơ quan công an có thể xem xét điều tra, xử lý nghiêm theo quy định.
Còn nếu đối tượng là người không bình thường.
Không có hoặc bị hạn chế năng lực hành vi dân sự.
Thì khó có căn cứ xử lý.
Mới đây, vụ cháy quán cơm ở thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
đã khiến cho một người tử vong, một người bị thương.
Liên quan đến vụ việc, cơ quan công an cho biết.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định.
Do rò khí ga ở khu vực bếp trong quá trình đun nấu.
Ngày 29 tháng 5, Công an tỉnh Hải Dương đã có thông tin chính thức.
Về vụ cháy tại quán cơm của chị Bùi Thị Hát, 30 tuổi.
Trú tại thôn Thái Mông, xã Quang Thành, thị xã Kinh Môn.
Khiến thiếu nữ sinh năm 2009 tử vong, một cháu nhỏ bị thương nặng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra vào lúc 9 h 56 phút ngày 28 tháng
Ngay sau khi nhận tin báo, lãnh đạo công an tỉnh Hải Dương.
Đã chỉ đạo công an thị xã Kinh Môn, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh điều động hai xe chữa cháy.
Một xe cứu nạn cứu hộ và 22 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp với công ty điện lực thị xã Kinh Môn.
Đội phòng cháy chữa cháy chuyên ngành công ty trách nhiệm hữu hạn.
Điện lực Jazz Hải Dương triển khai lực lượng phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Để phối hợp tổ chức chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Qua nắm tình hình tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định.
Kiosk xảy ra cháy có diện tích khoảng 150 m hai.
Một tầng, kết cấu tường gạch, mái tôn, sử dụng để kinh doanh ăn uống.
Diện tích đám cháy khoảng trên 30 m hai.
Chất cháy chủ yếu là khí ga và các vật dụng phục vụ sinh hoạt, kinh doanh.
Hai cửa cuốn của kiosk trong trạng thái mở.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do rò rỉ khí ga ở khu vực bếp.
Trong quá trình đun nấu tại kiosk gây ra cháy.
Khi xảy ra cháy, trong kiosk có 5 người gồm.
Chị Hát chủ quán, chị Bùi Thị L, em gái chị Hát, bà Ngô Thị Quy.
Sinh năm 1972, người làm thuê.
Cháu DTHV sinh năm 2009 và cháu DGA sinh năm 2013.
Cả hai đều là con gái chị Hát.
Chị Hát, chị L và bà Quy đã thoát ra ngoài an toàn.
Hai cháu gái DTHV.
Và DGA sau khi lực lượng chữa cháy phát hiện.
Đưa ra ngoài đã được người dân và lực lượng chức năng.
Đưa đến trung tâm y tế để cấp cứu.
Đến 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Hậu quả vụ cháy làm cháu DTHV tử vong tại bệnh viện.
Cháu DGA bị thương nặng đang cấp cứu.
Vật dụng đồ dùng trong kiosk bị hư hỏng.
Chưa xác định giá trị thiệt hại.
Vụ việc đang được công an thị xã Kinh Môn.
Phối hợp phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ cùng các đơn vị nghiệp vụ tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội đang làm nhiệm vụ.
Một đôi nam nữ cầm theo hung khí đã bị đưa về chốt.
Được biết, do bạn gái bị trêu chọc trên mạng xã hội.
TQH sinh năm 1993 ở Hà Nội.
Đa chở bạn gái mang theo dao và côn ba khúc.
Đi tìm đối thủ để dằn mặt.
Chiều 28 tháng 5, các tổ công tác đặc biệt của Công an thành phố Hà Nội.
Được triển khai trên các tuyến phố Trần Phú, Kim Mã, Nguyễn Thái Học.
Với mục tiêu tăng cường kiểm tra, xử lý các vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày.
Khi làm nhiệm vụ tại ngã tư Trần Phú, Khúc Hạo, phường Điện Biên, quận Ba Đình.
Tổ công tác số 3 phát hiện một thanh niên đi xe máy.
mang biển kiểm soát hai mươi chín g một trăm chín mươi tám nghìn một trăm tám mươi
98180 chở theo bạn gái đều không đội mũ bảo hiểm.
Khi nhìn thấy tổ công tác, thanh niên trên lập tức quay đầu.
Bất chấp gây nguy hiểm cho nhiều người.
Trước biểu hiện không bình thường.
Để bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Tổ công tác đã nhanh chóng chặn giữ phương tiện.
Áp sát đưa thanh niên về chốt.
Khi khám cho người thanh niên.
Tổ công tác phát hiện một dao căm nhọn và một gậy sắt ba khúc.
Nam thanh niên khai tên là TQH, sinh năm 1993.
Chú Minh Khai, Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Còn bạn gái là HHN sinh năm 1992.
Trú tại Trung Liệt, Đống Đa, Hà Nội.
Tqh cho biết do mâu thuẫn với một người trên mạng xã hội.
Thấy người này có biểu hiện trêu chọc bạn gái quá đà.
Nên Hát đã thủ sẵn hung khí.
Chở bạn gái đi tìm đối thủ để đánh dằn mặt.
Sau khi làm hồ sơ ban đầu.
Tổ công tác số 3 đã bàn giao người và tăng vật cho công an.
Phường Điện Biên, quận Ba Đình tiếp tục làm rõ.
Thưa quý vị, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đơn vị vừa ban hành hình thức kỷ luật đối với hiệu trưởng của một trường tiểu học trên địa bàn.
Và người này đã có hành vi không đúng chuẩn mực, gây thương tích nặng cho học sinh.
Theo Ủy ban Nhân dân huyện Củ Chi, ông Nguyễn Hữu Đức vừa bị cách chức hiệu trưởng trường tiểu học Tân Phú Trung.
Huyện Củ Chi do có hành vi gây thương tích cho học sinh.
Vi phạm nghiêm trọng tiêu chuẩn về đạo đức nghề nghiệp, quy tắc ứng xử của nhà giáo.
Và vi phạm về nghĩa vụ của viên chức.
Tạo nên dư luận xấu về hình ảnh của người thầy.
Dư luận về môi trường giáo dục không an toàn.
Làm giảm sút niềm tin của phụ huynh và học sinh đối với cán bộ quản lý, giáo viên của trường tiểu học Tân Phú Trung.
Và làm giảm sút uy tín của ngành giáo dục huyện.
Quyết định này có hiệu lực từ ngày 20 tháng 5.
Có hiệu lực trong vòng 12 tháng kể từ ngày có hiệu lực thi hành.
Ông Phúc được yêu cầu bàn giao hồ sơ, tài liệu và những công việc đang đảm nhiệm.
Cho ông Phạm Đăng Tùng, Phó hiệu trưởng trường tiểu học Tân Phú Trung.
Trước ngày 31 tháng 5, nhà trường gửi biên bản bàn giao về phòng tài chính kế toán.
Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Củ Chi để thẩm tra.
Trước đó ngày 19 tháng 3, khi ông Phúc thực hiện tiết dạy.
Theo nghĩa vụ môn toán ở lớp 2 trên 8.
Đã có hành vi gây thương tích cho học sinh tên MP ở vùng đầu, gây chảy máu.
Theo đó, tiết học dạy bài so sánh các số có 3 chữ số có sử dụng bộ đồ dùng.
Tất cả học sinh của lớp đều phải thực hiện theo hướng dẫn và hiệu lệnh của ông.
Trong tay ông Phúc có cầm dụng cụ dạy học song loan, dụng cụ âm nhạc để gõ hiệu lệnh.
Khi ông Phúc phát lệnh cho học sinh chọn đồ dùng học tập theo trăm chục đơn vị.
Đa số các em đều thực hiện theo, riêng em MP mải mê chơi với khối hình vuông.
Ông Phúc đã hai lần nhắc em MP bỏ khối hình vuông xuống và tìm dụng cụ học tập theo yêu cầu.
Do hướng dẫn nhiều lần nhưng em MP không nghe lời.
Ông Phúc đã đến phía sau lưng của em MP để hướng dẫn em cho kịp các bạn.
Khi ông Phúc vừa cầm song loan gõ để học sinh chú ý.
Vừa hỗ trợ MP lấy dụng cụ học tập thì chẳng may em MP quay đầu lại nên bị trầy xước và chảy máu.
Ngay lúc đó, ông Phúc đã lấy dụng cụ y tế tại lớp cầm máu cho em và sát trùng vết thương.
Sau đó, ông Phúc cùng phụ huynh đưa em P đến bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi để kiểm tra.
Tại bệnh viện, bác sĩ kết luận vết thương nhỏ, không sâu, bé không có triệu chứng chóng mặt.
Nên đã cho thuốc về nhà để uống theo dõi.
Hiệu trưởng đã về nhà phụ huynh để trình bày sự việc và xin lỗi.
Thời gian sau, ông Phúc cũng luôn sắp xếp đến gia đình hỏi thăm học sinh.
Mp vẫn đi học bình thường, bản thân ông cũng nhận thức đã có hành vi sai.
Nên rút kinh nghiệm, tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Liên quan đến vụ chiếc xe khách mang số hiệu 15G 001.
Chặn đầu xe cứu thương trên đường vành đai 3 trên cao Hà Nội.
Mới đây, quản lý chiếc xe này thừa nhận hành vi sai phạm của tài xế khi đi vào làn khẩn cấp.
Tuy nhiên, người này cũng cho biết hành động của tài xế là không cố tình.
Theo đó, quản lý xe khách 15G 00147 Trần Tình.
Do tắc đường, phía trước có nhiều xe cũng đã đi vào làn khẩn cấp.
Phía sau có xe cấp cứu cũng đang di chuyển.
Nên tài xế không thể di chuyển vào đúng làn đường.
Được lưu thông và không kịp thời nhường đường cho xe cấp cứu.
Chứ không phải tài xế cố tình chặn xe cấp cứu.
Vị quản lý cho biết thêm.
Sau khi sự việc xảy ra đã chấn chỉnh tài xế lái xe cẩn thận.
Đi cho đúng làn đường.
Người này cũng lý giải.
Xe khách nêu trên chạy tuyến cố định.
Tài xế xe khách 15G 00147 sợ muộn giờ đến bến trả khách.
Và lấy lệnh xuất bến trở về.
Nên mới đi vào làn đường khẩn cấp.
Quản lý xe cho biết thêm.
Đến chiều nay, tài xế vẫn chưa tới.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội.
Làm việc vì chưa nhận được giấy mời.
Từ cơ quan chức năng.
Trước đó, khoảng 9 giờ ngày 28 tháng 5.
Tài xế xe khách 45 chỗ mang biển kiểm soát 15.
147, lái xe chạy vào làn đường khẩn cấp.
Trên đường vành đai 3.
Trên cao tốc Hà Nội hướng Linh Đàm Mai Dịch.
Chiếc xe này còn cản đường xe cứu thương.
Khiến nhiều người chứng kiến không khỏi bức xúc.
Qua xác minh, xác định đây là chiếc xe.
Thuộc nhà xe Đức Huy chạy tuyến Hải Phòng.
Nghĩa Lộ, Mù Cang Chải.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông đường bộ số 14.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội cho biết.
Đội đang phối hợp với các đơn vị liên quan.
Xác minh làm rõ thông tin trên.
Thưa quý vị, mới đây,
Công an thành phố Vũng Tàu đã tiếp nhận thông tin.
Và tiến hành điều tra xác minh.
Vụ một công nhân môi trường bị tấn công.
Khi đang làm việc.
Theo trình báo, nạn nhân không có quen biết.
Thù hằn gì với đối tượng ra tay.
Nhưng không hiểu sao tên này lại hành xử.
Rất côn đồ và manh động.
Cụ thể vào 23 h 15.
Ngày 26 tháng 5.
Ông LST sinh năm 1968.
Đang làm việc tại trạm trung chuyển.
Rác đường Phạm Văn Nghị.
phường Thắng Nhất, thành phố Vũng Tàu.
Thì một thanh niên lạ mặt xông vào.
Chửi bới mọi người đang làm việc tại đây.
Bất ngờ người này động tay động chân với ông Tê.
Và hỏi thằng kia đâu.
Khi ông Tê còn đang hoang mang.
Thì bị người này xô ngã rồi dùng dao tấn công.
Thấy vậy vợ ông Tê chạy đến xô ra.
Thì người này bỏ đi.
Sau đó, ông Tê đến công an phường Thắng Nhất.
Trình báo đến bệnh viện Vũng Tàu.
Điều trị vết thương.
Trước đó vào khoảng giữa tháng 11 năm 2023.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vào cuộc điều tra một vụ án mạng trên địa bàn.
Nạn nhân là anh NTG.
tuổi, quê An Giang.
Cụ thể, khoảng 19 giờ tối.
Ngày 15 tháng 11 năm 2023.
Anh Dê chở vợ con trên xe máy.
Đến cửa hàng tạp hóa.
Trong khu dân cư An Thạnh, phường An Thạnh.
Thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi cả nhà bước vào cửa hàng.
Một nam thanh niên đi đến.
Dùng hung khí tấn công bất ngờ.
Khiến anh dê cục tại chỗ.
Nạn nhân được người dân nhanh chóng hỗ trợ.
Đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Nhưng do vết thương quá nặng đã không qua khỏi.
Sau khi gây án, nam thanh niên rời khỏi hiện trường.
Về phòng trọ.
Sau đó bị công an mời về trụ sở lấy lời khai.
Được biết, nghi phạm và nạn nhân cùng làm chung công ty.
Cả hai đã có mâu thuẫn từ trước.
Ngày 28 tháng 5.
Theo báo cáo từ công ty cổ phần Than Mông Dương.
Thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Tại một đường lò của đơn vị.
Vừa xảy ra vụ tai nạn lao động.
Khiến một công nhân tử vong.
Hiện các cơ quan chức năng của tỉnh Quảng Ninh.
Đang triển khai hỗ trợ trực tiếp cho gia đình nạn nhân.
Đồng thời tập trung điều tra làm rõ nguyên nhân sự việc.
Vào K3 ngày 27 tháng 5.
Công nhân TAG.
số thẻ mười bốn nghìn hai trăm hai mươi
Được giao nhiệm vụ đào gương bán xiên thông gió.
Mức âm 180, âm
Vỉa 17 Vũ Môn.
Khi hết ca làm việc không thấy công nhân ra lò.
Công ty đã huy động nhân lực tổ chức tìm kiếm.
Đến khoảng 8 giờ 20 phút.
Ngày 28 tháng 5.
Thì phát hiện công nhân TAG bị tai nạn.
Rồi tử vong tại lò thượng khai thác.
Mức âm 200, âm 100.
Vỉa L7 Vũ Môn.
Thuộc phân xưởng đào lò 1.
Công ty cổ phần than Mông Dương.
Được biết, công nhân TAG sinh năm 1992.
Học sơ cấp nghề kỹ thuật khai thác mỏ hầm lò.
Hiện là thợ lò bậc 1 trên.
Như vậy chỉ trong vòng gần 2 tháng.
Từ ngày 3 tháng 4 đến ngày 28 tháng 5.
Các đơn vị thuộc Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Đã xảy ra ba vụ tai nạn.
khiến 16 người thương vong.
Trong đó có 8 người tử vong.
Trước đó không lâu.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh thông tin về vụ tai nạn hầm lò.
Xảy ra tại công ty than Quang Hanh.
Thành phố Cẩm Phả.
Khiến ba người tử vong, một người bị thương.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 15 giờ ngày 13 tháng 5.
Tại lò chợ mức âm 190, âm 170.
Phân xưởng khai thác 7 của công ty than Quang Hanh.
Tkv thành phố Cẩm Phả.
Xảy ra vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Nhận tin báo, ông Nguyễn Xuân Ký.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh chỉ đạo.
Phân công ông Cao Tường Huy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Ông Nghiêm Xuân Cường, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Cùng lãnh đạo các sở ngành có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo các lực lượng cấp cứu mỏ.
Triển khai công tác cứu hộ.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày.
Công tác tìm kiếm cứu nạn đã kết thúc.
Vụ tai nạn làm ba công nhân than tử vong.
và một công nhân bị thương.
Được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh hỗ trợ.
8 triệu đồng một người tử vong.
Và 5 triệu đồng một người bị thương.
Phía Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Tkv hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Công đoàn Than khoáng sản Việt Nam.
Cũng hỗ trợ 20 triệu đồng một người tử vong.
Vừa qua, vụ bé lớp 1.
Phải ngồi nhìn các bạn ăn liên hoan.
Vì mẹ không đóng quỹ đã thu hút sự quan tâm lớn của dư luận.
Theo ý kiến chuyên gia giáo dục.
Sự việc thể hiện sự thiếu tinh tế.
Trong cách ứng xử của cả phụ huynh và nhà trường.
Vụ việc xảy ra ở lớp 1C.
Trường tiểu học Gia Lương, huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Tình huống nảy sinh khi một phụ huynh của lớp.
Không đóng tiền liên hoan cuối năm cho con.
Phụ huynh lớp này chỉ mua 31 suất gà rán.
Kèm khoai tây chiên và xúc xích.
Trị giá 40.000 đồng một suất.
Lớp có 32 học sinh.
Trong quá trình tổ chức liên hoan.
Em N đã cùng các bạn trong lớp ăn bánh gato và bánh kẹo khác.
Riêng đùi gà, xúc xích và khoai tây chiên.
Em N không có suất ăn riêng.
Xong có ăn cùng các bạn.
Sau buổi liên hoan.
Mẹ em N là chị Vũ Thị Sim.
Trú tại thôn Cộng Hòa, xã Gia Lương.
Đã đăng thông tin trên Facebook cá nhân cho rằng.
Con mình không được suất ăn trong buổi liên hoan lớp.
Thông tin này đã được nhiều tài khoản Facebook.
Chia sẻ và báo chí đăng tải.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Chuyên gia giáo dục cho biết.
Trong môi trường giáo dục.
Nếu có những hoạt động đồng thuận đại đa số.
Thì phụ huynh nên cân nhắc chấp thuận thực hiện.
Bà Hương bày tỏ quan điểm.
Khi mình không thực hiện theo ý kiến của đại đa số thành viên.
Chính mình đã làm khó tập thể.
Gây ảnh hưởng lớn đến từng thành viên.
Và đặc biệt là chính con mình.
Hơn nữa, khi phụ huynh đưa thông tin của lớp.
Lên mạng xã hội.
Có thể gây ảnh hưởng rất lớn đến các học sinh khác.
Trong lớp vì vi phạm quy định bảo mật thông tin cá nhân trên mạng.
Điều này sẽ có thể trở thành một vật cản.
Ảnh hưởng đến môi trường học tập.
Tại nhà trường của các con.
Khi vụ việc trở nên quá mức ầm ĩ.
Còn về phía giáo viên.
Chuyên gia giáo dục này cho rằng.
Khi lấy ý kiến phụ huynh.
Nếu lớp có hiện tượng phụ huynh không đồng thuận.
Thì nên chuyển sang hoạt động khác.
Có thể là hoạt động không thu phí.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích.
Nhà trường có rất nhiều cách để các con có thể có ngày vui bế giảng.
Kể cả muốn liên hoan.
Thì có thể hô hào các con tự thu gom giấy vụn đồ cũ.
Bán để lấy tiền liên hoan cũng được.
Liên hoan văn nghệ cũng rất vui.
Ăn bánh kẹo chung cũng thoải mái.
Không nhất thiết phải ăn uống nhiều tiền.
Nối tiếp bản tin sẽ là những cập nhật.
Về vụ cán bộ cảnh sát giao thông hy sinh khi làm nhiệm vụ.
Theo đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Được đề nghị truy tặng.
Huân chương Bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Về thành tích xuất sắc đột xuất.
Ngày 28 tháng 5.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đại tá Nguyễn Thế Hùng.
Giám đốc Công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã ký tờ trình gửi Bộ Công an.
Đề nghị tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Về thành tích xuất sắc đột xuất.
Đối với Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Sinh năm 1984.
Cán bộ trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã hy sinh trong khi thực thi nhiệm vụ.
Cụ thể vào hồi 11 h 25.
Trưa 27 tháng 5.
Tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Ninh Hòa.
Do Trung tá Lê Hữu Tuấn.
Làm tổ trưởng.
Cùng Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Và một chiến sĩ khác được giao nhiệm vụ.
Dừng chốt một điểm chiều vào.
tại km một nghìn bốn trăm mười ba
Quốc lộ 1A hướng Bắc Nam.
Phát hiện một nam thanh niên điều khiển xe máy.
Chạy hướng Bắc Nam vượt sai quy định.
Trung tá Phan Trần Anh Phương bước ra đường.
Để ra tín hiệu dừng xe kiểm tra.
Tuy nhiên phương tiện không giảm tốc độ.
Không quan sát nên tông trực diện vào.
Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Ngay sau đó, Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa.
Khu vực Ninh Hòa rồi chuyển tiếp vào.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Khánh Hòa.
Tuy nhiên do chấn thương nặng nên đến 14 h 30.
Chiều cùng ngày, Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Đã hy sinh.
Tờ trình nêu rõ, để kịp thời biểu dương.
Ghi nhận thành tích của cán bộ chiến sĩ.
Nhất là cán bộ chiến sĩ hy sinh.
Khi đang thi hành nhiệm vụ.
Công an tỉnh Khánh Hòa căn cứ luật thi đua khen thưởng.
Nghị định số 98 năm 2023.
Ngày 31 tháng 12 năm 2023.
Của chính phủ.
Và thông tư số 04 năm 2024.
Ngày 22 tháng 1 năm 2024.
Của Bộ Công an.
Quy định về công tác thi đua khen thưởng.
Của lực lượng công an.
Và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kính đề nghị Bộ Công an.
Truy tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba.
Cho Trung tá Phan Trần Anh Phương.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Ngày 28 tháng 5.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt tạm giam đối với IIN.
Sinh năm 1956.
Chú xã Dreysap, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắc.
Để điều tra về hành vi đồi bại với người chưa đủ tuổi.
Nạn nhân là cháu N.I.N.
Sinh năm 2018.
Trú tại xã Drey Sap, huyện Krông Anna, tỉnh Đắk Lắk.
Là hàng xóm của bị can IIN.
Quá trình điều tra.
Cơ quan chức năng xác định.
khoảng cuối tháng bốn năm hai nghìn hai mươi

Năm 2024, tại nhà của bị can.
Lợi dụng cháu N còn nhỏ.
Chưa nhận thức được.
Nên IIN thực hiện hành vi xấu xa đối với cháu N.
Quá trình IN thực hiện hành vi.
Đã bị cháu ngoại của mình là IDP.
Sinh năm 2012.
Đang sống chung, chứng kiến và kể lại sự việc.
Cho người nhà của cháu N biết.
Và đến cơ quan công an trình báo.
Phát hiện bản thân mình bị tố giác.
In đã ra đầu thú và khai nhận hành vi của mình.
Theo cơ quan công an.
Mặc dù bị tai biến nhẹ, đi lại khó khăn.
Nhưng bị can đã ba lần thực hiện hành vi phạm tội.
Hiện, văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Mới đây trên địa bàn thành phố Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận đã ghi nhận trường hợp.
Một người phụ nữ có biểu hiện bất thường.
Sau khi bị chó tấn công.
Nạn nhân là bà NTHN, ngụ phường Đức Long.
Thành phố Phan Thiết bị chói tấn công.
Khi đi bán vé số.
Chiều ngày 28 tháng 5, bà NTHN.
ngụ phường Đức Long, thành phố Phan Thiết.
Được xe cứu thương hỗ trợ đưa đến.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận điều trị.
Do có các biểu hiện đau nhức tay chân, co rút.
Theo bà N, ngày 19 tháng.
Năm, trong quá trình đi bán vé số.
Tại phường Đức Thắng, thành phố Phan Thiết.
Thì bà bị chó cắn vào cổ chân.
Ngay sau đó, bà đã đi trích vaccine phòng dại.
Tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Thuận.
Tiếp tục trong các ngày 21, 22 và 26 tháng 5.
Bà đến tiêm vaccine phòng dại.
Đến ngày 28 tháng 5.
Bà có dấu hiệu đau nhức chân tay, co rút.
Nên đã gọi xe cứu thương không đồng Bình Thuận.
Hỗ trợ đưa đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Thuận.
Để cấp cứu.
Ngày 28 tháng 5.
Thông tin từ phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an huyện Krông Năng.
Tổ chức cứu nạn đưa hai anh em.
Ruột tử vong dưới giếng sâu do ngạt khí lên mặt đất.
Theo thông tin ban đầu.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5.
Anh Hoàng Văn Thuận, 26 tuổi.
Trú tại xã Dliea, huyện Krông Năng.
Xuống giếng sâu 18 mét của gia đình.
Ở thôn Tân Hiệp, xã Deli Eya.
Để tiếp tục đào giếng lấy nước.
Một lúc sau phát hiện anh Thuận nằm bất tỉnh.
Nên người anh trai là Hoàng Văn Mạnh, 28 tuổi.
Đã xuống giếng để cứu.
Tuy nhiên, khi vừa xuống giếng sâu.
Thì anh Mạnh cũng bất tỉnh.
Và cả hai nạn nhân đã tử vong.
Sự việc sau đó đã được người thân phát hiện.
Và trình báo đến cơ quan chức năng.
Đến khoảng 11 giờ 10 phút cùng ngày.
Lực lượng chức năng cùng phương tiện xuống hiện trường tham gia cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng công an nhận định.
Dưới giếng sâu có lượng lớn khí độc.
Nên đã triển khai cho cán bộ chiến sĩ.
Đeo bình dưỡng khí, mặc đồ bảo hộ.
Thực hiện các biện pháp an toàn.
Đến khoảng 13 h 40 phút cùng ngày.
Lực lượng cứu nạn đã đưa được thi thể hai nạn nhân lên bờ.
Và bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là hai nạn nhân tử vong.
Do ngạt khí độc dưới giếng sâu.
Cũng trong ngày 28 tháng 5.
Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Pleiku Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã tiến hành tạm giữ hình sự tài xế Lê Thanh Nam.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Trú phường Cẩm Thủy, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Để điều tra về hành vi vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ.
Nam chính là đối tượng đã gây ra vụ tông xe.
Vào hai nữ sinh trên đường rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Theo thông tin ban đầu.
Trước đó vào khoảng 15 h 30 phút ngày 15 tháng 5.
Ô tô bán tải biển kiểm soát 14C.

Lưu thông trên đường Võ Duy Dương.
Đi về hướng đường Phạm Văn Đồng.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường Võ Duy Dương.
Với hẻm số 2 và số 31 của đường này.
thuộc tổ 1 phường Yên Thế, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Thì bất ngờ.
Tông vào xe đạp điện do em NTNN 12 tuổi.
Trú tại phường Yên Thế điều khiển.
Chở theo bạn học là NTN, 12 tuổi.
Cùng học lớp 6 trường Trung học cơ sở Nguyễn Văn Cừ.
Đi từ hẻm 2 Võ Duy Dương.
Cắt qua đường.
Do di chuyển với tốc độ quá nhanh và thiếu chú ý quan sát.
Khi qua đường giao nhau.
Ô tô do Lê Thanh Nam điều khiển đã hất văng hai nữ sinh về phía trước.
Hậu quả N và NG bị thương.
Người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Quân y 211.
Với nhiều vết thương trên cơ thể.
Còn xe đạp điện.
Bị hư hỏng nặng.
Ô tô bị móp méo phần đầu bên lái xe.
Sau khi tai nạn xảy ra.
Tài xế ô tô tiếp tục tông vào hai bên đường Võ Duy Dương.
Tuy nhiên, tài xế Lê Thanh Nam sau đó không dừng lại.
Mà tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Đến ngày 23 tháng 5.
Tài xế Lê Thanh Nam mới có mặt tại cơ quan công an thành phố Pleiku.
Khai nhận là người điều khiển ô tô bán tải.
Gây ra vụ tai nạn giao thông kể trên.
Hiện công an thành phố Pleiku.
Đang củng cố hồ sơ vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng 29 tháng 5.
Một lãnh đạo Sở Y tế tỉnh Nghệ An cho biết.
Đến sáng cùng ngày.
Toàn bộ 71 công nhân bị ngộ độc.
Tại công ty trách nhiệm hữu hạn MLB Tenagri.
Đã ổn định sức khỏe.
Và xuất viện về nhà.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân của vụ việc này.
Được biết, sau khi xảy ra sự việc trên.
Lãnh đạo Sở Y tế Nghệ An.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm tỉnh.
Lãnh đạo huyện Yên Thành.
Cùng các cơ quan chức năng.
Đã đến thăm hỏi động viên các công nhân bị ngộ độc.
Đồng thời, đoàn đã đến làm việc.
Tại công ty MLB.
Và bếp ăn của công ty để làm rõ nguyên nhân sự việc.
Thời điểm kiểm tra.
Bếp ăn của công ty này xuất trình được các giấy tờ gồm.
giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh năm hai nghìn hai mươi ba
Giấy xét nghiệm nguồn nước.
Hồ sơ khám sức khỏe của chủ cơ sở và nhân viên.
Hợp đồng cung cấp thực phẩm.
Do doanh nghiệp tư nhân.
Mạc Anh Hà, xã Hoa Thành.
Yên Thành, Nghệ An cung cấp.
Sổ lưu mẫu thực phẩm.
Kiểm tra thực tế tại bếp ăn của công ty MLB.
Tri cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Đã phát hiện nhiều tồn tại như.
Hệ thống thu gom rác thải không có nắp đậy.
Và không đảm bảo vệ sinh.
Hệ thống cống rãnh thoát nước thải không đảm bảo vệ sinh.
Có xuất hiện côn trùng trong khu vực chế biến thực phẩm.
Bàn chế biến không đảm bảo, có gạch vỡ.
Thực hiện lưu mẫu thực phẩm không đúng theo quy định.
Về số lượng và tủ lưu mẫu không đảm bảo vệ sinh.
Liên quan đến vụ cháy nhà trọ ở Trung Kính.
Sau khởi tố vụ án để làm rõ hành vi vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan chức năng sẽ điều tra, làm rõ hai nội dung.
Trách nhiệm của chủ nhà trọ và trách nhiệm của cơ quan quản lý có liên quan.
Theo tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường.
Đây là vụ hỏa hoạn rất thương tâm.
Khiến nhiều người chết, nhiều người bị thương.
Gây thiệt hại nghiêm trọng.
Nên cơ quan điều tra sẽ vào cuộc xác minh làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Để có hướng xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Theo luật sư, cơ quan chức năng sẽ làm rõ chủ sở hữu.
Người quản lý ngôi nhà này là ai?
Việc kinh doanh cho thuê có đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy hay không.
Việc kiểm tra giấy phép xây dựng, xác định thời điểm xây dựng.
Sẽ được thực hiện nhằm đối chiếu với các quy định của pháp luật.
Về phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự.
Từ đó xác định trách nhiệm của chủ đầu tư, đơn vị quản lý nhà xảy ra cháy.
Tiến sĩ Đặng Văn Cường cho hay.
Việc xây dựng ngôi nhà có giấy phép hay không.
Có đúng với thiết kế hay không.
Có đảm bảo đúng quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Tại thời điểm xây dựng và quá trình sử dụng ngôi nhà hay không.
Là những vấn đề quan trọng để xác định chủ đầu tư công trình.
Người quản lý công trình xây dựng này có tuân thủ quy định về phòng cháy chữa cháy hay không.
Vẫn theo luật sư, khi xác định được tổ chức cá nhân có vi phạm.
Dẫn đến vụ cháy xảy ra gây hậu quả nghiêm trọng.
Người vi phạm sẽ phải bồi thường toàn bộ thiệt hại cho gia đình các nạn nhân và cho nạn nhân bị thương.
Thiệt hại bao gồm tiền chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc, thu nhập bị mất, bị giảm sút của người bị thương.
Bồi thường tổn thất về tinh thần.
Đối với tài sản bị thiệt hại, người vi phạm phải bồi thường toàn bộ thiệt hại trên cơ sở những thiệt hại thực tế về tài sản đã xảy ra.
Ngoài ra, cơ quan điều tra cũng sẽ xác minh, làm rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý có liên quan.
Vừa qua, Công an thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết.
Từ đầu năm đến nay, Công an thành phố Hạ Long đã phát hiện xử lý 12 phương tiện chở khách du lịch trái phép trên Vịnh Hạ Long.
Trong đó có 7 phương tiện chở người đi câu mực trái phép.
Qua kiểm tra, hầu hết phương tiện vi phạm đều không có đăng ký.
Đăng kiểm, không đảm bảo an toàn kỹ thuật, vệ sinh môi trường, không có thiết bị cứu sinh cứu đắm.
Ngoài ra, lực lượng công an thành phố đã phát hiện, xử lý 30 phương tiện khai thác thủy sản trái phép trong vùng lõi Vịnh Hạ Long.
Bằng các ngư lưới cụ cấm.
Đã khởi tố hai vụ hai đối tượng về tội hủy hoại nguồn lợi thủy sản.
Trước tình trạng người dân sử dụng tàu cá, đò chở khách du lịch câu cá, câu mực đêm trên vịnh Hạ Long.
Và sử dụng ngư cụ cấm khai thác thủy sản trong vịnh trái phép ngày càng nhiều.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo lực lượng công an thành phố Hạ Long.
Tăng cường tuần tra, quyết liệt xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Theo Công an thành phố Hạ Long, mặc dù các hoạt động kinh doanh trên là hành vi trái phép.
Nhưng hiện nay người dân và du khách dễ dàng tìm thấy quảng cáo về các tour.
Câu cá, câu mực đêm trên vịnh Hạ Long bằng xuồng, đò, tàu cá.
Để trốn tránh sự kiểm tra, xử lý của cơ quan chức năng.
Lợi dụng tuyến bờ biển dài, các đối tượng tổ chức các hoạt động trái phép này.
Thường xuyên thay đổi vị trí đón trả khách.
Dọc từ khu vực phường Tuần Châu, Hùng Thắng về tới khu vực Cái Xà Con.
Một số đối tượng khác bố trí chim mồi theo dõi.
Khi phát hiện có lực lượng tuần tra sẽ nhanh chóng thông báo cho nhau tạm dừng hoạt động.
Nhiều ngày nay, nhiều nhóm công nhân dùng máy khoan đục phá vỉa hè trên phố Bạch Mai.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội để lắp đặt đường nước sạch.
Được biết tuyến phố này vừa mới được hoàn thiện lát vỉa hè bằng gạch giả đá cách đây chưa lâu.
Thông tin về việc này, đại diện phòng quản lý đô thị quận Hai Bà Trưng cho biết.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã thực hiện chỉnh trang hè.
Sau khi đã hạ ngầm đồng bộ hệ thống viễn thông, điện lực, cấp nước thoát nước.
Trả lời về việc dù vỉa hè mới được lát đá đồng bộ.
Nhưng lại vừa bị đục phá thi công đường nước sạch gây lãng phí.
Phòng Quản lý Đô thị quận Hai Bà Trưng cho biết.
Thực tế trong quá trình vận hành, nhất là hệ thống cấp nước được đầu tư theo nhiều giai đoạn.
Việc có sự cố cần khắc phục dẫn đến phải đào vỉa hè là không tránh khỏi.
Theo thông tin từ phòng quản lý đô thị quận Hai Bà Trưng.
Để đảm bảo hạn chế thấp nhất việc đào hè, ngõ.
Nhằm bảo vệ các công trình hè ngõ mới được đầu tư cải tạo xây dựng.
Tiết kiệm ngân sách, chi phí duy tu sửa chữa hè ngõ, đảm bảo an toàn giao thông.
Ủy ban nhân dân quận đã có nhiều văn bản.
Đề nghị các đơn vị đang quản lý hệ thống hạ tầng kỹ thuật.
Như viễn thông, điện lực, cấp nước thoát nước trên địa bàn quận.
Tiến hành rà soát kế hoạch cải tạo, sửa chữa hệ thống hạ tầng kỹ thuật năm 2024, 2025.
Và xây dựng kế hoạch dài hạn 5 năm từ năm 2025 đến năm 2030.
Gửi cho Ủy ban nhân dân quận để biết và phối hợp.
Trong quá trình thi công, Ủy ban nhân dân quận Hai Bà Trưng đã giao phòng quản lý đô thị.
Ủy ban nhân dân các phường, đội thanh tra giao thông vận tải quận.
Có trách nhiệm kiểm tra, giám sát chủ đầu tư thực hiện thi công.
Hoàn trả lại mặt bằng đảm bảo theo kết cấu nguyên trạng.
Riêng về nội dung cấp phép đào hè đường tuyến phố Bạch Mai.
Phòng Quản lý Đô thị quận thông tin.
Ubnd quận Hai Bà Trưng đã chấp thuận cho công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên nước sạch Hà Nội được đào hè để thi công sửa chữa đường ống nước.
Chống thất thoát, thất thu nước để đảm bảo nhu cầu dân sinh thiết yếu.
Cung ứng đủ nước sinh hoạt cho nhân dân khu vực mùa nắng nóng 2024 trên địa bàn phường Bạch Mai.
Trưa 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp cùng ngành chức năng điều tra vụ vận chuyển lô gỗ sao đen không rõ nguồn gốc.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình địa bàn tại khu vực ấp Ba Xoài, xã An Cư.
Có một nhóm đối tượng đang khiêng vác gỗ lên xe ô tô nghi khai thác trái phép.
Ngay lập tức lực lượng thuộc phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh phối hợp.
Cục Kiểm lâm An Giang tiến hành đến kiểm tra.
Khi đến nơi thì phát hiện đối tượng Đặng Bảo Nhàn, sinh năm 1969.
Cư trú khóm 2 phường Long Sơn, thị xã Tân Châu, An Giang.
Nguyễn Dương Vĩnh Phước sinh năm 1977, cư trú thành phố Vĩnh Long.
Cùng bốn đối tượng khác đang khiêng vác gỗ lên xe ô tô tải.
Mang biển kiểm soát 67 F 647 chủ xe được khoảng 2 mét khối gỗ.
Kiểm tra khu vực xung quanh, lực lượng chức năng còn phát hiện khoảng 1 mét khối gỗ chưa được khiêng lên xe.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận số gỗ trên là của ông Nhàn.
Nhưng tại thời điểm kiểm tra, ông Nhàn chưa xuất trình được các giấy tờ liên quan đến nguồn gốc của số gỗ trên.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, vụ hỏa hoạn đã xảy ra tại một xưởng nội thất ô tô ở phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình.
Theo thông tin ban đầu, ngọn lửa bốc lên từ phòng điều hành, sau đó cháy lan ra cả xưởng nội thất ô tô.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã huy động cán bộ chiến sĩ.
Cùng các phương tiện chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường để dập lửa.
Vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Tại hiện trường, nhiều tài sản bên trong xưởng nội thất ô tô đã bị lửa thiêu rụi.
Trong đó có một chiếc xe bán tải bị cháy trơ khung sắt.
Cơ quan chức năng hiện đang xác định nguyên nhân vụ cháy và giá trị thiệt hại.
Ngày 28 tháng 5, thông tin từ Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh.
Vừa chủ trì phối hợp công an huyện Thanh Trương.
Phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng.
Đang vận chuyển 100 kg pháo nổ và 4 kg thuốc nổ.
Theo đó, vào hồi 11 h ngày 25 tháng 5 tại thôn 5, xã Thanh Hà, huyện Thanh Chương, tỉnh Nghệ An.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và buôn lậu công an tỉnh.
Chủ trì phối hợp công an huyện Thanh Trương.
Phá thành công chuyên án, bắt quả tang đối tượng Trần Đại Sĩ, sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại xã Thanh Hà, huyện Thanh Trương.
Về hành vi sản xuất.
Buôn bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 70 cối pháo hoa nổ.
Loại pháo 36 quả do nước ngoài sản xuất.
Có tổng trọng lượng 100 kg.
Thỏi thuốc nổ có trọng lượng 4 kg.
Mươi kíp nổ, một xe ô tô.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trần Đại Sĩ khai nhận.
Mua số pháo, thuốc nổ và kíp nổ nói trên.
Mục đích về bán kiếm lời.
Tuy nhiên đang trên đường giao cho khách.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày 28 tháng 5, Công an quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc.
Các đối tượng gồm.
Nguyễn Nam Trường, 49 tuổi.
Nguyễn Hoài Nam, 33 tuổi.
Hồ Sĩ Anh, 28 tuổi.
Nguyễn Xuân Đại, 42 tuổi.
Nguyễn Xuân Kết, 42 tuổi.
Và Nguyễn Đình Hoàng, 34 tuổi.
Dạng sáng 25 tháng 5.
Công an quận phối hợp với công an phường Quảng An.
Kiểm tra hành chính cửa hàng hoa Tuấn Trường.
Do Nguyễn Nam Trường làm chủ.
Tại đây cảnh sát bắt quả tang Trường.
Và năm đối tượng trên đang đánh bạc trên các xếp.
Dưới hình thức đánh sâm thắng thua bằng tiền.
Tăng vật tổ công tác thu giữ là gần 38 triệu đồng và hai bộ bài.
Thưa quý vị, những ngày qua nhiều hộ dân sống dọc bờ đê.
Bao ven sông Vàm Cỏ Tây, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Phải sống trong cảnh bất an.
khi nhiều khe nứt liên tục xuất hiện chạy dọc tuyến đê.
Một số vị trí trên tuyến đê bao này đã bắt đầu xảy ra sạt lở.
Có chỗ vào sát nhà khiến nhiều gia đình đứng ngồi không yên.
Một gia đình tại ấp 1 xã Mỹ Thạnh, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An.
Sống ngay sát bờ đê ven sông Vàm Cỏ Tây cho biết.
Những ngày gần đây, cả nhà phải đi ở nơi khác.
Chứ không dám ở nhà.
Bởi toàn bộ nền sân, tường hàng rào phía trước nhà.
Giáp với bờ đê hầu như đã bị cuốn xuống sông.
Những vết nứt ngang chẳng chịt.
Cũng bắt đầu xâm lấn tới cửa chính của căn nhà.
Các hộ dân sinh sống quanh đó cũng cùng chung cảnh ngộ.
Phải di rời đồ đạc sang nhà bà con lánh nạn.
Khi những mô đất dọc đê liên tục sụp xuống sông.
Người dân ở đây cố gắng chẳng chống hàng rào đường xá.
Nhưng không hiệu quả.
Chỉ sau một đêm.
Phần sân trước nhà ông Hùng rộng 600 m hai.
Bị nước nuốt chửng.
Một người dân bày tỏ lo lắng.
Tình trạng này khiến tâm lý bà con cũng bất ổn.
Lo lắng quá.
Bởi người dân lo sợ sự cố sạt nhà sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Nên con cháu trong nhà thật sự hoang mang.
Bà con kiến nghị nhà nước sớm.
Gia cố sửa chữa phần đường đê.
Bờ kè sạt lở để ổn định cuộc sống.
Người dân có đường đê thông thương.
Với phòng chống lũ lụt.
Được biết, đoạn sạt lở đê bao đường khoảng 260 m.
Chạy dọc ven sông Vàm Cỏ Tây.
Huyện Thủ Thừa.
Tình trạng sạt lở này đe dọa.
hectare đất sản xuất.
Và 368 hộ dân bên trong bờ đê.
Hiện nguy hiểm nhất là hai căn nhà.
Với hơn 10 người sống gần bờ sông.
Bị ảnh hưởng trực tiếp.
Có nguy cơ bị cuốn xuống sông trong vài ngày tới.
Thông tin từ trưởng ấp 1 xã Mỹ Thạnh.
Huyện Thủ Thừa cho biết.
Chỉ tính riêng tại ấp đã có hai điểm sạt lở lớn.
Đều nằm dọc sông Vàm Cỏ Tây.
Vết sụt lún, nứt nền nhà.
Đã vào sát cửa chính nhà dân.
Kéo dài hàng trăm mét.
Với độ sâu 0,3 m đến 0,5 m.
Và có nguy cơ sạt lở rộng hơn.
Nếu không được xử lý kịp thời.
Vị cán bộ nói thêm, sạt lở đã nhiều lần xảy ra.
Và được địa phương khắc phục kịp thời.
Tuy nhiên, nay lại xảy ra nữa.
Mức độ nhiều hơn.
Người dân rất mong các cơ quan sớm sửa chữa.
Để bà con có điều kiện đi lại cũng như an tâm sản xuất.
Được biết, tuyến đê bao sông Vàm Cỏ Tây.
Được huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An đầu tư.
Từ năm 2020.
Đưa vào sử dụng năm 2021.
Với chiều dài 4.100 m.
Bề rộng mặt đê 3 m.
Trải đá 2 m.
Để bảo vệ cho 1.700 hectare diện tích đất sản xuất.
Khoảng 368 hộ dân.
Và công trình tôn giáo Đình Vĩnh Thạnh.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Thủ Thừa cho biết.
Sau 2 năm đi vào sử dụng.
Đến năm 2023.
Tình trạng sạt lở sụt lún mái ta luy.
Và thân đê ngày càng nghiêm trọng.
Nguyên nhân gây sạt lở là do đoạn đê.
Nằm trong đoạn sông Cong, lõm.
Tàu thuyền và xà lan tải trọng lớn.
Lưu thông qua lại nhiều.
Kết hợp với dòng nước chảy xiết.
Làm cho đất dưới mái sông bị xói mòn cuốn trôi.
Tạo thành hố sâu hoặc hàm ếch.
Đồng thời, mùa khô hạn năm 2023-2024.
Kéo dài làm cho đất bờ sông đê bao khô cằn.
Mất độ kết dính.
Hiện nay, bắt đầu vào mùa mưa.
Với lượng mưa rất lớn làm rửa trôi xói mòn đê.
Những nguyên nhân trên đã gây sạt lở nghiêm trọng.
Và ngày càng có chiều hướng gia tăng.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện nói.
Chính quyền xã huyện.
Cùng với các đơn vị của tỉnh.
Kịp thời kiểm tra để có báo cáo.
Và thống nhất phương án xử lý sự cố.
Trước mắt địa phương đã cho căng dây.
Khoanh vùng khu vực nguy hiểm, cấm vào.
Kể cả gắn biển cảnh báo.
Gắn đèn cảnh báo để báo hiệu vào ban đêm.
Hiện những hộ dân bị ảnh hưởng.
Cũng được vận động sơ tán khỏi khu vực sạt lở.
Chuyển đến sinh sống vùng cao hơn.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối về người.
Hạn chế đến mức thấp nhất về thiệt hại tài sản.
Về lâu dài, địa phương cũng đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Long An.
Có biện pháp hỗ trợ kịp thời khắc phục tình trạng sạt lở.
Tại vị trí trên để người dân được an tâm.
Sinh sống và sản xuất.
Tối 28 tháng 5 tại trung tâm thương mại.
Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang tổ chức khai mạc.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ Núi Sam năm 2024.
Kỷ niệm 10 năm lễ hội vía Bà Chúa xứ núi Sam.
Được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia.
Từ năm 2014 đến năm 2024.
Với chủ đề Đất thiêng Vạn Lộc.
Đây là một trong những lễ hội đặc sắc.
Là sản phẩm văn hóa du lịch tâm linh độc đáo.
Bậc nhất miền Tây.
Thu hút hàng triệu người dân và du khách đến tham dự mỗi năm.
Phát biểu tại lễ khai mạc.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh An Giang.
Lê Văn Phước cho biết.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Là một lễ hội lớn.
Mang đậm bản sắc văn hóa của cư dân vùng sông nước Nam Bộ.
Lễ hội diễn ra từ ngày 22 đến ngày 27 tháng 4 âm lịch hàng năm.
Đây là một lễ hội phản ánh thực hành tín ngưỡng.
Và hoạt động văn hóa tâm linh của cư dân địa phương.
Mang tính cộng đồng cao.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Thể hiện bản sắc và sự kế tục của cộng đồng người Việt.
Trong tiến trình giao lưu, tiếp biến văn hóa đối với cộng đồng.
Người dân tộc Khmer Hoa Trăm.
Lễ hội tôn vinh Bà Chúa Xứ.
Cũng là dịp người dân thể hiện lòng tin yêu.
Tri ân tôn kính đối với người.
Có công với dân với nước.
Đáng chú ý, An Giang đã được.
Chính phủ chấp thuận đệ trình tổ chức UNESCO.
Hồ sơ ghi danh.
Lễ hội vía Bà Chúa xứ núi Sam.
Vào danh sách di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện của nhân loại.
Hồ sơ dự kiến sẽ được xem xét tại kỳ họp lần thứ 19.
Vào tháng 12 năm 2024.
Năm 2024, nhân kỷ niệm 10 năm.
Được ghi danh vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Lễ hội Vía Bà Chúa Sứ núi Sam.
Được tổ chức với quy mô cấp tỉnh.
Với nhiều hoạt động phong phú đa dạng.
Và chuẩn bị chú đáo công phu.
Sau lễ khai hội, thành phố Châu Đốc.
Tổ chức lễ phục diện rước tượng bà.
Lễ rước được thực hiện theo đúng.
Nghi lễ cổ truyền.
Thông qua hình thức sân khấu hóa đặc sắc.
Đã tái hiện lại nguồn gốc lịch sử Bà Chúa Xứ.
Trong các ngày diễn ra lễ hội.
Ubnd thành phố Châu Đốc.
Còn tổ chức nhiều hoạt động văn hóa nghệ thuật sôi nổi.
Phục vụ nhân dân và du khách như.
Chương trình May áo bà ngày 22 tháng 5.
Triển lãm ảnh nghệ thuật.
Từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 5.
Tuần lễ văn hóa văn nghệ.
Ngày 23 đến ngày 26 tháng 5.
Hội thi thả đèn hoa đăng tối ngày 27 tháng 5.
Tổ chức gian hàng ẩm thực.
Phục vụ lễ hội 28 đến 30 tháng 5.
Giải việt giã.
Cung đường đỉnh núi Sam lần 1, 29 tháng 5.
Diễu hành Lân Sư Rồng 29 tháng 5.
Lễ tắm bà rạng sáng ngày 31 tháng 5.
Năm nay, nhằm tạo điều kiện thuận lợi.
Thu hút du khách đến với Châu Đốc.
Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã quyết định.
Không thu phí tham quan khu du lịch quốc gia.
Núi Sam đối với du khách trong 7 ngày.
Từ ngày 28 tháng 5 đến hết ngày 3 tháng 6.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Từ 4 h đến 8 h ngày 29 tháng 5.
Khu vực các tỉnh Đắk Nông và Lâm Đồng.
Đã có mưa, có nơi mưa vừa đến mưa to.
Như đèo Bảo Lộc ở Lâm Đồng.
Quảng Tín 55,2 mm.
Đập thủy điện Đắc Xin 1 ở Đắk Nông 49.
Dự báo trong vài giờ tới.
Khu vực các tỉnh trên tiếp tục có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to với lượng mưa tích lũy.
Phổ biến từ 20 đến 40 mm.
Có nơi hơn 60 mm.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Trên các sông suối nhỏ.
Sạt lở đất trên sườn dốc.
Tại các tỉnh trên, đặc biệt tại các huyện.
Đắc Trơ Lấp, Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Bảo Lâm, Bảo Lộc, Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Các chuyên gia khí tượng cảnh báo.
Lũ quét thường xảy ra bất ngờ.
Tại các sông suối khu vực miền núi.
Lũ lên nhanh và cũng xuống nhanh.
Có sức tàn phá lớn, thường đi kèm với sạt lở đất đá.
Người dân cần cảnh giác.
Trước các dấu hiệu xuất hiện lũ quét.
Như mưa lớn nhiều ngày ở vùng thượng lưu.
Nước sông hoặc suối chuyển màu đục.
Có tiếng động bất thường của đất đá.
Hoặc âm thanh lạ trong lòng đất.
Khi thấy các dấu hiệu trên, người dân cần nhanh chóng.
Di chuyển khỏi khu vực có thể xảy ra lũ quét.
Để đến nơi có vị trí cao hơn.
Ngoài ra khi trời mưa rông.
Thường kéo theo gió mạnh, ngập nước.
Thậm chí là lốc xoáy và xét đánh gây nguy hiểm.
Người dân nên cẩn thận.
Với các thiết bị điện điện tử trong nhà.
Bằng việc không sử dụng điện thoại có dây.
Khi trời mưa có sấm sét.
Vì điện thoại có thể là nguyên nhân dẫn đến sét đánh gây tử vong.
Bảo tàng Bình Phước đang quản lý.
Sử dụng trên 14 tư liệu.
Hiện vật có giá trị về lịch sử, văn hóa.
Truyền thống đấu tranh cách mạng của vùng đất.
Và con người Bình Phước.
Trong đó, bộ sưu tập vật dụng truyền thống.
Của người Stiêng Bình Phước rất phong phú và đặc sắc.
Vận dụng truyền thống của người Stiêng.
Được Bảo tàng Bình Phước.
Thực hiện sưu tầm trên địa bàn tỉnh.
Tập trung tại các địa phương.
Nơi có đồng bào Stiêng sinh sống.
Như Bù Đăng, Lộc Ninh, Bù Gia Mập, Bù Đốp, Phước Long.
Từ năm 1997 đến nay.
Việc sưu tập hiện vật.
Về đồng bào dân tộc Stiêng.
Trong thời gian qua.
Được Bảo tàng tỉnh Bình Phước quan tâm thực hiện.
Nhằm phục vụ công tác trưng bày.
Phát huy giá trị di sản văn hóa.
Đồng thời cung cấp thông tin còn thiếu sót của hiện vật.
Để hoạt động sưu tầm có kế hoạch bổ sung.
Hoàn chỉnh và khoa học hơn.
Hiện nay, bộ sưu tập vật dụng truyền thống.
Của người Stiêng Bình Phước.
Đã có 117 hiện vật.
Được chia làm ba chủ đề chính.
Gồm vật dụng săn bắn, đánh bắt.
Niên đại khoảng thế kỷ 20.
Vật dụng sinh hoạt sản xuất.
Hiện vật chất liệu kim loại, mộc gỗ, vải.
Niên đại khoảng thế kỷ 20.
Vật dụng nhạc cụ.
Đây là các hiện vật phản ánh rõ nét.
Về văn hóa đặc sắc của cộng đồng người Stiêng.
Trên địa bàn tỉnh.
Toàn bộ 117 hiện vật trong bộ sưu tập.
Đã được nhập vào hệ thống phần mềm quản lý hiện vật.
Và trên phiếu thông tin của bảo tàng.
Mỗi phiếu hiện vật ghi rõ số đăng ký, ngày đăng ký, tình.
Với ảnh chụp hiện vật.
Trên từng hiện vật được đánh số phân loại.
Số đăng ký bằng bút chuyên dụng.
Bộ sưu tập hiện được bảo quản đúng theo quy định.
Thường xuyên được kiểm tra kỹ lưỡng.
Được bảo quản trong tủ, kệ sắt bằng kim loại.
Sơn Tĩnh Điện.
Ông Tô Văn Hoàng, Giám đốc Bảo tàng tỉnh Bình Phước cho biết.
Cán bộ bảo tàng đã làm tốt công tác kiểm kê hiện vật.
Đánh số phân loại rõ ràng.
Nhập liệu thông tin đầy đủ.
Và phần mềm quản lý hiện vật.
Tạo điều kiện cho việc truy xuất thông tin để nghiên cứu.
Xuất nhập hiện vật phục vụ cho công tác.
Trưng bày cố định tại bảo tàng.
Và trưng bày lưu động ở địa phương.
Theo chương trình, kế hoạch hàng năm.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.